Trong đó, từ tháng 7 năm 2015, Thanh tra Sở Xây dựng đã có văn bản yêu cầu phường Hiệp Bình Chánh xử lý công trình xây dựng không có giấy phép này.
Từ năm 2018 đến năm 2019, chính quyền phường cũng đã có nhiều quyết định ngừng thi công, xử phạt hành chính và buộc tháo dỡ công trình.
Tuy nhiên, có một tình trạng chung là công trình chưa thực hiện cưỡng chế theo quy định.
Là một đảng viên với hơn 30 năm tuổi đảng, từng tham gia nhiều hoạt động của đảng và chính quyền tại địa phương.
Ông Bùi Văn Toàn đã chia sẻ những suy nghĩ liên quan tới vấn đề vi phạm này.
Vấn đề xây dựng sai phép, trái phép nó là một vấn nạn của xã hội, nó xảy ra từ lâu rồi.
Ở nhiều địa phương, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, thường thường là cái vi phạm đó nó có dây mơ rễ má từ trên xuống dưới.
Rồi là cái sự buông lỏng quản lý của chính quyền, của các cấp, kể cả vấn đề các đồng chí bên đảng cũng vậy. Đảng lãnh đạo trực tiếp và toàn diện.
Nhưng mà không theo dõi kiểm tra. Thế nhưng mà cái triển khai cụ thể.
Cái phối hợp giữa các ban ngành đoàn thể, mặc dù biết nhưng mà người dân người ta lại không dám nói.
Dù đã tiếp xúc và làm việc với nhiều người dân, cán bộ, đảng viên đang sinh sống và làm việc tại phường Hiệp Bình Chánh.
Nhưng số đông đều không dám cho quay lên truyền hình bởi họ sợ sẽ bị trả thù hay làm khó dễ.
Bởi nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh, ông Trần Minh Tú là người đã ký nhiều quyết định.
Cưỡng chế những sai phạm của gia đình ông Lê Ngọc Quý, lại nhận quyết định điều chuyển công tác về Ban dân vận quận ủy với chức vụ chuyên viên.
Thì với người dân, họ có thể bị làm khó dễ đến mức nào?
Thậm chí cán bộ trực tiếp có sai phạm về trật tự xây dựng là ông Lê Ngọc Quý, chánh thanh tra quận.
Lại được ông Đặng Nguyễn Thanh Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức chỉ đạo giám sát đoàn thanh tra.
Thực hiện các quy định pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Thực hiện tiết kiệm chống lãng phí tại Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh tại quyết định số 766 của Ủy ban Nhân dân ngày 20 tháng 2 năm 2019. Sau cái sự việc mà chỗ nhà anh Thành rồi là nhà chỗ anh Quý mà anh Tú có cái vấn đề kiên quyết mà giải tỏa hoặc là kiên quyết là này kia.

Trước áp lực của dư luận và sau cuộc họp của Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân với các cấp chính.
Quyền quận Thủ Đức. Ông Lê Ngọc Quý, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân quận Thủ Đức, nhận trách nhiệm và xin thôi giữ các chức vụ đang giữ.
Trước đề xuất này, Ban Thường vụ Quận ủy Thủ Đức đã thảo luận, xem xét và thống nhất đề xuất hình thức xử lý kỷ luật.
Báo cáo Ban chấp hành Đảng bộ quận và Ban Thường vụ Thành ủy xem xét quyết định.
Câu chuyện về xử lý nghiêm minh sai phạm về trật tự xây dựng tại quận Thủ Đức sau 2 tháng thực hiện chỉ thị 23.
Về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Đã chứng tỏ các cấp lãnh đạo thành phố đã lắng nghe ý kiến của nhân dân, kiên quyết trong việc làm trong sạch đội ngũ cán bộ.
Củng cố niềm tin vào Đảng và nhà nước của nhân dân.